Công an Quảng Nam vừa triệt xóa nhóm đối tượng cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, sử dụng vũ khí nóng đe dọa người vay tiền.
Năm đối tượng bị bắt khẩn cấp, khám xét phương tiện nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ 3 khẩu súng, 51 viên đạn, một bình xịt hơi cay, nhiều mã tấu, gậy gỗ, 2.000 đô la Mỹ, 116 triệu đồng, nhiều giấy tờ vay mượn.
Các đối tượng khai nhận cho nhiều người vay với lãi suất từ 108 đến 240%, tổng số tiền cho vay đến 40 tỷ đồng, thu lợi bất chính 20 tỷ đồng.